Đêm 20 rạng sáng ngày 21 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Hà Giang đã xảy ra mưa lớn, gây ngập úng cục bộ, sạt lở đất đá làm thiệt hại về người, tài sản và hoa màu của nhân dân.
Ngay khi xảy ra thiên tai, tỉnh Hà Giang đã khẩn trương triển khai nhân lực, vật lực giúp cho người dân khắc phục hậu quả, ổn định cuộc sống.
Theo thống kê, thiệt hại do thiên tai tại Hà Giang đã làm 5 người chết, 2 người bị thương, 58 nhà bị đất đá vùi lấp, cuốn trôi.
Hơn 500 nhà bị ngập úng, gần 250 hectare hoa màu, ao cá bị ảnh hưởng.
Hơn chục điểm sạt lở trên các tuyến quốc lộ, tỉnh lộ với khối lượng đất đá lên đến hàng nghìn mét khối, gây ách tắc giao thông cục bộ.
Trên địa bàn thành phố Hà Giang, cả 8 xã, phường đều xảy ra ngập úng khiến hàng trăm nhà dân chìm trong biển nước.
Chúng tôi cũng đề nghị các sở ngành như ngành bên công an, quân đội, biên phòng và các lực lượng khác để tham gia cùng với lại nhân dân.
Hỗ trợ giúp đỡ người dân.
Trong cái việc là trước hết là sơ tán con người và tài sản, sau đó là cũng huy động toàn bộ cái lực lượng máy móc rồi là các cái lực lượng chủ công là bộ đội, công an rồi là để dọn dẹp.
Trước những diễn biến bất thường của thời tiết, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang đã ra công văn chỉ đạo các địa phương cử lực lượng xuống cơ sở.
Nắm bắt tình hình, khẩn trương khắc phục thiệt hại theo phương châm 4 tại chỗ.
Tại các điểm sạt lở, huy động người và máy móc.
Bảo đảm thông tuyến trong thời gian nhanh nhất, đồng thời tuyên truyền vận động người dân.
Tiếp tục theo dõi diễn biến thời tiết để chủ động ứng phó với những tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Cùng ngày, Thủ tướng cũng đã ban hành công điện gửi lời thăm hỏi chia buồn sâu sắc đến thân nhân các gia đình có người thiệt mạng.
Thủ tướng biểu dương và đánh giá cao sự chủ động của các cấp ủy Đảng, chính quyền, lực lượng vũ trang, cơ quan, đoàn thể và nhân dân địa phương.
Trong ứng phó khắc phục hậu quả mưa lũ.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Giao thông Vận tải chỉ đạo kiểm tra, khắc phục nhanh sự cố trên các tuyến quốc lộ.
Hỗ trợ địa phương khắc phục các điểm bị sạt lở, ách tắc trên trục giao thông chính nhằm bảo đảm an toàn giao thông và giao thông thông suốt.